Công tác phòng chống ma túy trên địa bàn thành phố giai đoạn 2020-2030, thống kê người nghiện ma túy trên địa bàn thành phố để có phương án kiểm soát, tăng cường hệ thống camera giám sát an ninh, tổ chức các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Kiểm tra hoạt động các cơ sở kinh doanh có điều kiện, chỉ đạo lực lượng nghiệp vụ nắm tình hình.
Di biến động của các đối tượng để kịp thời phát hiện và xử lý.
Kính thưa quý vị, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã có buổi họp rút kinh nghiệm quy trình xử lý.
Khi mà phát hiện F tại cơ sở sản xuất kinh doanh, khu công nghiệp, chấn chỉnh những cái vấn đề tồn tại.
Thiếu sót và phối hợp chặt chẽ trong xử lý triệt để tinh thần tình huống những cái dịch bệnh phát sinh tại khu vực này.
Qua kiểm tra, một số cơ sở sản xuất doanh nghiệp chưa vận dụng đúng quy trình trách nhiệm trong phối hợp chăm sóc F.
Sở Y tế yêu cầu các cơ sở này cần thực hiện theo đúng yêu cầu về cách ly tạm thời F khi được phát hiện tại doanh nghiệp.
Trước khi chuyển đi cách ly điều trị, chủ động thiết lập cơ sở thu dung cách ly dành cho F của doanh nghiệp.
Đồng thời, ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 địa phương yêu cầu các khu nhà trọ trên địa bàn.
Cam kết tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch bệnh theo quy định.
Trung tâm y tế các quận huyện cần tăng cường thành lập khu cách ly và bệnh viện giải chiến cấp quận huyện.
Để sẵn sàng năng lực cách ly điều trị cho f.
Đề xuất quy chế phối hợp giữa địa phương với đơn vị quản lý khu chế xuất, khu công nghiệp và khu công nghệ cao trên địa bàn.
Nhằm quản lý và chăm sóc f theo đúng quy định.
Đặc biệt không để xảy ra tình trạng quá tải cho các trạm y tế lưu động, rà soát người lao động trên địa bàn.
Tập trung vào người lao động đang tạm trú tại các khu vực nhà trọ, hỗ trợ tiêm vaccine sớm.
Nếu ghi nhận người lao động chưa tiêm vaccine đầy đủ.
Hiện nay, Bộ Y tế đã phân bổ vaccine đầy đủ cho tỉnh Sóc Trăng để tiêm cho tất cả người dân từ 12 tuổi trở lên.
Tuy nhiên thì theo số liệu thống kê đến thời điểm này thì vẫn còn một số người dân chưa được tiêm vaccine.
Hoặc là mới tiêm một mũi.
Do đó thì ngày 29 tháng 11, Trung tâm Chỉ huy.
Phòng chống Covid-19 tỉnh Sóc Trăng đã có thông báo là người từ 12 tuổi trở lên trên địa bàn tỉnh.
Chưa được tiêm hoặc là tiêm chưa đủ hai liều vaccine, liên hệ trạm y tế xã, phường, thị trấn gần nhất.
Để được tiêm vaccine ngừa Covid-19.
Theo đó, để bảo vệ an toàn sức khỏe cho người dân trên địa bàn tỉnh.
Trung tâm Chỉ huy phòng chống Covid 19 tỉnh Sóc Trăng thông báo đến tất cả người dân.
Từ 12 tuổi trở lên chưa tiêm vaccine ngừa covid mười chín hoặc đã tiêm mũi một đủ thời gian.
Khẩn trương liên hệ ngay trạm y tế xã, phường, thị trấn gần nhất để được tiêm vaccine.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng yêu cầu Trung tâm Chỉ huy phòng chống Covid mười chín.
Tại các huyện, thị xã, thành phố khẩn trương ra soát, thống kê số lượng người dân.
Từ mười hai tuổi trở lên chưa được tiêm hoặc đã tiêm mũi một đủ thời gian để tiến hành tiêm cho người dân.
Nếu bỏ sót người dân nào trên địa bàn không được tiêm vaccine ngừa covid mười chín đầy đủ.
Phải chịu trách nhiệm trước ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh.
Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng cho biết hiện có khoảng 36.000 người từ 16 đến 18 tuổi tiêm mũi 1, đạt 100%.
và mũi hai đạt 74%.
Riêng 80.000 người dân từ 12 đến 15 tuổi tiêm mũi 1 đạt 64%.
Hiện dịch Covid-19 trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng diễn biến phức tạp.
Mỗi ngày bình quân có khoảng 500 ca mắc mới.
Trong đó đáng lo ngại là số ca nhiễm phát hiện qua sàng lọc cộng đồng rất cao.
Tính đến hết ngày 28 tháng 11, tỉnh Sóc Trăng có 751 ca mắc mới.
Trong đó có 425 trường hợp phát hiện qua sàng lọc cộng đồng.
Đánh giá về tình hình dịch trong tuần qua tại Đồng Nai.
Theo thống kê của Sở Y tế, số ca mắc mới trong cộng đồng và số ca tử vong do Covid-19 tiếp tục tăng cao.
Cụ thể, trong 7 ngày qua, trên địa bàn tỉnh đã ghi nhận hơn 3.900 ca mắc mới.
Trung bình 560 ca mỗi ngày, giảm hơn 7% so với tuần trước.
Số ca mắc trong cộng đồng tăng gần 7,5.
Các địa phương ghi nhận nhiều ca mắc nhất bao gồm thành phố Biên Hòa.
Huyện Nhân Trạch, huyện Vĩnh Cửu, huyện Trảng Bom.
Các ổ dịch lớn ghi nhận trong tuần.
Đa phần liên quan đến các doanh nghiệp sản xuất.
Đã tạo thành nhiều ổ dịch mới lây nhiễm thứ phát rải rác trong cộng đồng.
Trong tuần qua, toàn tỉnh ghi nhận 63 ca tử vong do Covid-19, tăng 10 ca so với tuần trước.
Độ tuổi trung bình là 66, trong đó có 61 ca mắc bệnh nền, 36 ca chưa tiêm vaccine.
Không có trường hợp dưới 18 tuổi.
Hiện nay đã có hơn 70 bệnh nhân Covid-19 đang nguy kịch, tăng cao so với những tuần trước.
Đáng chú ý có 5 ca dưới 18 tuổi đang thở máy.
Dự báo tình hình dịch bệnh trong thời gian tới trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Vẫn còn phức tạp, khó kiểm soát số lượng ca nhiễm do việc duy trì các hoạt động kinh tế xã hội.
Nguồn lây chủ yếu ở các địa điểm có nguy cơ lây lan cao như chợ dân sinh, siêu thị, cơ sở sản xuất, khu nhà trọ.
Ngày 29 tháng 11, tỉnh Lâm Đồng đã ghi nhận thêm 222 ca nhiễm Covid-19.
Nâng tổng số vượt hơn 3.000 ca Covid-19.
Và có 7 du khách đến sân bay Liên Khương để rời Đà Lạt mới phát hiện là bị nhiễm Covid-19 sau khi test nhanh tại đây.
Tại thành phố Đà Lạt và huyện Đức Trọng, số ca dương tính tiếp tục tăng.
Cụ thể, thành phố Đà Lạt 36 ca, huyện Đức Trọng 96 ca, huyện Đơn Dương 6 ca, huyện Lâm Hà 13 ca, huyện Lạc Dương 1 ca.
Thành phố Bảo Lộc 16 ca, huyện Bảo Lâm 16 ca, huyện Di Linh 35 ca, huyện Đạ Huoai 1 ca và huyện Cát Tiên 2 ca.
Ngoài ra có 7 bệnh nhân là khách du lịch.
Dịch đến thành phố Đà Lạt. Ngày 28 tháng 11, khi chuẩn bị rời địa phương, xét nghiệm sàng lọc tại sân bay Liên Khương.
Qua test nhanh dương tính với covid mười chín.
Từ đầu dịch đến nay, Lâm Đồng ghi nhận 3.132 ca nhiễm Covid-19, trong đó có 835 ca đã xuất viện, 8 ca tử vong.
Lâm Đồng đang cách ly tập trung 1.686 trường hợp và cách ly tại nhà 11.737 trường hợp.
Kính thưa quý vị, trong bản tin trước, truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin về hoạt động chợ tự phát.
Tại phường Thạnh Xuân, quận 12.
Gây mất an ninh trật tự và vi phạm nghiêm trọng phòng chống dịch COVID-19.
Ngày 29 tháng 11, ông Nguyễn Tiến Đạt, Chủ tịch phường Thạnh Xuân đã có văn bản trả lời truyền hình Công an Nhân dân.
Và đưa ra các biện pháp xử lý hoạt động chợ tự phát trên địa bàn.
Trong văn bản số 961 ngày 29 tháng 11 năm 2021 của Ủy ban Nhân dân phường Thạnh Xuân trả lời truyền hình Công an Nhân dân.
Ông Nguyễn Tiến Đạt khẳng định, đúng như những phản ánh của truyền hình Công an Nhân dân đã nêu.
Hiện trên địa bàn vẫn còn chợ tự phát tại một số khu vực như đường Thạnh Xuân 21, đường Bùi Công Trừng và khu vực lân cận chợ Thạnh Xuân.
Ủy ban nhân dân phường đã đưa ra nhiều phương án để xử lý tình trạng này.
Cụ thể như sẽ tuần tra và xử lý nghiêm các trường hợp mua bán tự phát, mua bán lấn chiếm lòng đường vỉa hè.
Đặc biệt là công tác phòng chống dịch Covid 19 trên địa bàn.
Bên cạnh đó, phường sẽ vận động các chủ hộ kinh doanh và chủ hộ có mặt bằng cho thuê.
Thực hiện cam kết không lấn chiếm lòng đường vỉa hè gây mất trật tự an toàn giao thông.
Mỹ quan đô thị và đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Trả lời về số lượng F covid mười chín tăng nhanh trên địa bàn phường thời gian qua.
Ông Đạt cho biết đúng là có tăng so với trong đợt giãn cách xã hội.
Cụ thể trung bình theo ngày là 34 ca dương tính, tăng 9 ca so với trước giãn cách.
Tuy nhiên, đây vẫn là số lượng nằm trong tầm kiểm soát của phường.
Tuy số ca dương tính tăng, nhưng do người dân hầu hết đã tiêm hai mũi vaccine.
Nên số ca chuyển nặng giảm và mạng lưới y tế địa phương đã thực hiện tốt.
Việc quản lý và điều trị F cách ly tại nhà và đều có sức khỏe ổn định.
Có thể nói không chỉ địa bàn phường Thạnh Xuân mà ở nhiều nơi tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tình trạng kinh doanh chợ tự phát là một nguy cơ cao trong công tác phòng chống dịch Covid 19.
Chúng tôi sẽ tiếp tục trở lại vấn đề này ở những chương trình sau.